Đã nói lời sau cùng trước tòa và đều đánh giá đây là phiên tòa xét xử dân chủ, khách quan, tạo điều kiện cho các bị cáo, các luật sư được trình bày đầy đủ quan điểm cá nhân của mình.
Các bị cáo đều thể hiện sự ăn năn hối cải, mong được xem xét giảm nhẹ hình phạt. Dự kiến đến sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Trở lại với thông tin về vụ sập công trình xây dựng tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Theo thông tin từ phóng viên Bùi Xuân, đây là công trình trường mầm non Vườn Xanh đang trong quá trình xây dựng thì bất ngờ bị đổ sập.
Đến thời điểm hiện tại chưa ghi nhận thông tin thiệt hại về người và trong sáng ngày hôm nay, công trình đã tạm dừng mọi hoạt động để cơ quan chức năng làm rõ vụ việc.
Sự cố sập công trình xây dựng của trường mầm non Vườn Xanh xảy ra vào lúc 3 giờ ngày 25 tháng 9.
Công trình này đang giai đoạn thi công đổ mái để xây dựng tầng 3.
Theo ghi nhận tại hiện trường, công trình bị đổ sập một phần lớn, các cột trụ bị gãy, bung thép ra bên ngoài.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 1 cho biết, thời điểm xảy ra sự cố, một tốp công nhân đang thi công thì trần bị đổ sập.
Rất may không có ai bị thương vong.
Hiện các cơ quan chức năng của quận Nam Từ Liêm đã xuống hiện trường lập biên bản để làm rõ nguyên nhân xảy ra sự việc này.
Cũng tại Hà Nội, khoảng 1 giờ sáng nay, một ngôi nhà 5 tầng kinh doanh lốp và sửa chữa ô tô ở thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ.
Đã bị lửa thiêu rụi và điều đáng buồn thì đám cháy đã khiến hai người tử vong, tất cả thì đều là trẻ em.
Ngôi nhà 5 tầng bị cháy do ông Trần Văn Nam làm chủ. Theo người dân địa phương, đám cháy bùng phát từ tầng 1 và nhanh chóng thành ngọn lửa lớn.
Ngay sau đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục xe chữa cháy đến cứu nạn, cứu hộ.
Lực lượng công an huyện Chương Mỹ và người dân cũng có mặt hỗ trợ lực lượng cứu hỏa.
Vợ chồng chủ nhà cùng hai người con trai và bà nội, bà ngoại đã chạy ra phía sau nhà rồi phá cửa nhảy xuống đất.
Do phía dưới là ruộng nên mọi người đã thoát nạn. Hai bé gái là con của chủ nhà ngủ ở tầng 4 không chạy kịp đã tử vong.
Một cháu sinh năm 2003, một cháu sinh năm 2006. Đến 5 giờ sáng nay, thi thể hai cháu bé đã được đưa ra khỏi hiện trường.
Hiện công an huyện Chương Mỹ đang phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Trong khi đó vào chiều.
Tối qua tại xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên cũng xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Khiến toàn bộ ngôi nhà sàn và nhiều vật dụng đồ đạc bị thiêu dụi hoàn toàn.
Tuy nhiên, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do xảy ra mâu thuẫn tình cảm giữa hai vợ chồng.
Nên chủ nhà là anh Quảng Văn Chủ có tiền sử bệnh tâm thần đã tự tay châm lửa đốt nhà.
Và trước khi đốt thì chủ cũng đã dùng dao chém gây thương tích nhiều người, khiến nhiều người phải nhập viện.
Người dân bản Uva, xã Nong Luống chứng kiến vụ cháy cho biết.
Vào thời điểm người dân đang chuẩn bị bữa cơm chiều.
Thì từ ngôi nhà anh Quảng Văn Chủ sinh năm 1980 xuất hiện đám cháy, khói đen và lửa bốc lên cao hơn chục mét.
Nhiều xe chuyên dụng của lực lượng phòng cháy chữa cháy đã ứng cứu tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, do bản Uva nằm xa thành phố Điện Biên Phủ nên việc tiếp cận hiện trường cũng gặp khó khăn.
Mặc dù chính quyền, các cơ quan chức năng và người dân trong bản đã nỗ lực tham gia chữa cháy, vận chuyển đồ đạc, tài sản vật dụng trong nhà.
Tuy nhiên, do căn nhà sàn chủ yếu là bằng gỗ nên toàn bộ đã bị thiêu rụi.
Một tụ điểm đá gà qua mạng ở xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá.
một tụ điểm đá gà qua mạng ở xã trung tránh nguyễn hóc môn tp hcm triệt phạm về trật tự xã hội công an tp hcm triệt phạm về trật tự xã hội công an